Thưa quý vị và các bạn, giá trị đồng đô la Mỹ tăng vọt, gần 700 xe nông sản ùn tắc tại cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Nhằm tháo gỡ khó khăn, cơ quan chức năng quyết liệt tạo điều kiện thông quan hàng nông sản qua ga đường sắt Đồng Đăng.
Thái Lan thông báo sẽ áp thuế chống bán phá giá từ 6,97% đến 51,61% với thép Việt Nam.
Đây là những nội dung sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Giá trị đồng đô la Mỹ đang tăng vọt. Đây là một trong những đồng tiền vẫn được lợi trong đại dịch COVID-19.
Lo lắng thiệt hại kinh tế do dịch COVID-19 gây ra ngày càng nghiêm trọng.
Các nhà đầu tư đổ tiền vào tích trữ đô la Mỹ, giúp cho giá đồng tiền này đạt mức cao nhất trong 3 năm qua.
Tuy nhiên, đây lại không phải tin vui cho các công ty đa quốc gia của Mỹ.
bởi điều này có thể đặt gánh nặng
Có thể đặt gánh nặng lên các doanh nghiệp khi doanh thu từ nước ngoài của họ được chuyển đổi về đô la Mỹ.
Kết hợp với các thiệt hại kinh tế do sự bùng phát của dịch bệnh, đây có thể là thiệt hại kép.
Apple là công ty mới nhất tuyên bố sẽ không đạt được doanh thu dự kiến trong quý đầu tiên của năm 2020.
Nhiều doanh nghiệp khác được dự đoán sẽ đưa ra thông báo tương tự.
Bộ Công Thương cho biết các cửa khẩu biên giới phía Bắc đang rơi vào cảnh ùn tắc do lượng xe chở nông sản gia tăng nhanh.
Hiện đang có tới 695 xe, 11 toa tàu bị tồn đọng, dồn ứ nằm chờ thông quan ở các cửa khẩu.
Chỉ riêng tại Lạng Sơn, tổng lượng hàng hóa các loại đang tồn ở các cửa khẩu là 495 xe và 11 toa tàu.
Đặc biệt, tiến độ thông quan xuất khẩu hàng hóa nông sản, chủ yếu là thanh long và dưa hấu, qua cửa khẩu Tân Thanh từ khi mở cửa trở lại đến nay vẫn còn rất chậm.
Nguyên nhân chủ yếu là do lực lượng nhân lực bốc xếp phục vụ quá trình giao nhận hàng hóa phía bên Trung Quốc hiện nay còn rất hạn chế vì phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 cùng với đề nghị từ phía ga Bằng Tường Trung Quốc, tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp với phía bạn để triển khai thí điểm việc thông quan xuất khẩu nông sản của Việt Nam qua ga đường sắt Đồng Đăng và đạt được nhiều tín hiệu tích cực.
Tri cục Hải quan ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng.
Đã thực hiện thí điểm xuất khẩu cho 27 toa nông sản từ Việt Nam sang Trung Quốc với số lượng trên 460 tấn quả thanh long tươi.
Đặc biệt trong ngày 24 tháng 2, đơn vị tiếp tục làm thủ tục cho 6 toa thanh long tươi xuất khẩu sang Trung Quốc, nâng số lượng lên 560 tấn.
Đây được coi là giải pháp tối ưu giúp cho hàng hóa lưu chuyển nhanh, giải phóng nhanh, giảm chi phí nhiều hơn, góp phần giảm ùn tắc cho các cửa khẩu đường bộ.
Giá cà phê tại khu vực Tây Nguyên đang tiếp tục trên đà giảm mạnh.
Giá cà phê giảm mạnh 500 đồng một kg trên khu vực Tây Nguyên, giao động trong ngưỡng từ 30.700 đồng đến 30.900 đồng một kg.
Trong đó giá cà phê tỉnh Lâm Đồng hiện đang thấp nhất và cao nhất tại Đắk Lắk, Gia Lai và Đắk Nông.
Giá cà phê tại các kho quanh cảng thành phố Hồ Chí Minh cũng giảm 23 đô la Mỹ một tấn, xuống chỉ còn khoảng 1.353 đô la Mỹ một tấn.
Ủy ban về phá giá và trợ cấp Thái Lan đã quyết định áp thuế chống bán phá giá.
Đối với các sản phẩm thép nhập khẩu Việt Nam bị điều tra nhằm ngăn chặn sự thiệt hại cho ngành sản xuất nội địa.
Thái Lan quyết định áp thuế chống bán phá giá từ 6,97% đến 51,61% giá CIF đối với các sản phẩm thép nhập khẩu từ Việt Nam, bao gồm 169 mã HS.
Tuy nhiên, thuế chống bán phá giá sẽ được miễn áp dụng đối với nhập khẩu hàng hóa liên quan nhằm sản xuất để xuất khẩu.
Hàng hóa nhập khẩu với mục đích sử dụng đặc biệt hoặc hàng hóa được xếp vào loại đặc biệt.
Lệnh áp thuế chống bán phá giá sẽ được áp dụng tối đa trong 5 năm và hàng năm có thể tiến hành rà soát trên cơ sở có yêu cầu chính thức từ phía các bên liên quan hoặc cơ quan điều tra.
Bộ Công Thương đề nghị Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Tài chính rà soát các loại thuế phí có các giải pháp hỗ trợ giảm chi phí vận tải.
Bộ Công Thương đề nghị các bộ ngành liên quan hỗ trợ giảm chi phí vận tải để tháo gỡ cho các doanh nghiệp như giảm giá BOT.
Phí cầu đường, bến bãi, phí lưu giữ phương tiện.
Thuế với nhiên liệu bay, đồng thời làm việc với các hãng vận tải, hãng tàu nhằm giảm giá dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Giảm phí dịch vụ tại cảng để giảm chi phí lưu thông hàng hóa, góp phần hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất và doanh nghiệp logistics.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.